Những năm qua, việc đầu tư xây dựng các công trình thủy lợi, thủy điện trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sinh thái, trong đó có nhiều diện tích rừng phải chuyển đổi.
Thực hiện nghị định số 23 của Chính phủ, Công ty Cổ phần Thủy điện miền Trung đã lập quy hoạch.
Và trồng gần 150 hectare rừng thay thế nhằm bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hồng Thái, huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Nhà máy thủy điện A Lưới đã hòa vào điện lưới quốc gia với sản lượng điện hơn 1,92 tỷ kW.
Tuy nhiên, công trình này đã ảnh hưởng đến trên 101 hectare rừng tự nhiên.
Ngày 9 tháng 12, tại xã Hồng Thái, huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế, Công ty Cổ phần Thủy điện miền Trung.
Đã khởi động chương trình trồng rừng thay thế và thả cá giống bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới.
Sau khi mà cái đấu thầu thành công và được chấp nhận của chủ đầu tư.
Thì công ty trách nhiệm.
Một thành viên Thành Tín, chúng tôi đã huy động các điều kiện mà tốt nhất.
Hiện nay thì như vậy là về nhân lực thì như đã trong cái báo cáo đã báo cáo thì chúng tôi sử dụng cả nhân.
Chủ yếu là đầu tư điều động cái cán bộ kỹ thuật của công ty.
Còn nhân lực thì chủ yếu là lấy nhân lực của địa phương.
Thực hiện Nghị định 23 của Chính phủ, Công ty Cổ phần Thủy điện miền Trung đã lập phương án trồng rừng.
Bảo vệ môi trường tại công trình thủy điện A Lưới.
Với tổng diện tích rừng trồng thay thế hơn 150 ha rừng.
Bị ảnh hưởng do xây dựng công trình thủy điện.
Trong đó, năm 2015, công ty đã trồng 72,86 ha rừng tại khu vực nhà máy ở xã Hồng Hạ.
Năm nay, công ty tiếp tục trồng 75,26 ha rừng tại khu vực lòng hồ thủy điện thuộc các xã Hồng Thái.
Hồng Thượng, Sơn Thủy và Hồng Quảng, huyện A Lưới.
Loại cây được đưa vào trồng là cây giáo vàng với mật độ trồng 833 cây trên 1 hectare.
Ngoài ra, công ty còn thả hơn 17.000 con cá giống để tạo nguồn lợi thủy sản cho hồ chứa thủy điện A Lưới. Sau khi hoàn thành cái việc xây dựng nhà máy thì theo quy định của chính phủ thì các cái chủ đầu tư có trách nhiệm phải trồng lại rừng, thay thế cho cái diện tích rừng đã chuyển sang.
Cái mục đích khác thì đối với thủy điện A Lưới thì chúng tôi sẽ tổ chức trồng lại.
Việc trồng rừng ở khu vực lòng hồ này thì nó còn có tác dụng là giữ chống cái xói mòn để mà bảo vệ cái khu vực lòng hồ. Việc trồng rừng thay thế, bảo vệ môi trường công trình thủy điện sẽ góp phần hoàn trả lại diện tích đất rừng.
Đã thu hồi giải phóng mặt bằng khi xây dựng thủy điện.
Phát triển rừng đáp ứng nhu cầu bảo vệ môi trường, nâng cao độ che phủ rừng.
Tạo môi trường sinh thái, hạn chế xói mòn thiên tai, sử dụng hiệu quả quỹ đất.
Bố trí cây trồng phù hợp với điều kiện lập địa, tạo công ăn việc làm cho nhân dân địa phương.
Và sử dụng hiệu quả quỹ đất.
Bán ngập vùng lòng hồ công trình thủy điện A Lưới.